Tại thành phố Lào Cai, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền núi phía Bắc năm 2000.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến tham luận nhằm làm rõ những diễn biến bất thường của thời tiết.
Để có thể cảnh báo cũng như đưa ra giải pháp ứng phó thiên tai hiệu quả và thiết thực nhất.
Đặc biệt các tỉnh Tây Bắc là vùng có thời tiết cực đoan, thường xuyên hứng chịu những ảnh hưởng của thiên tai.
Vì vậy, công tác phòng chống thiên tai phải đặc biệt được quan tâm. Ở vùng này là một vùng điển hình, lúc nào chúng ta phải chuẩn bị trước kịch bản ứng phó với hai cái đầu cực đoan, không có biện pháp nào khác ngoài biện pháp chủ động tăng cường cái năng lực, kể cả trong dự báo, kể cả trong ứng phó, kể cả trong phục hồi, kể cả trong tái sản xuất theo một cái phương châm 4 tại chỗ. Và ở cơ sở, chính quyền cơ sở, nhân dân cơ sở nâng cao năng lực là một trong.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình hình thời tiết từ nay đến hết năm còn nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy mà nhiệm vụ đặt ra cho các địa phương là tăng cường kiểm tra các công trình hồ, ao, đập không an toàn.
Có giải pháp sơ tán dân khi có thiên tai xảy ra, ưu tiên nguồn ngân sách địa phương cho hoạt động phòng chống thiên tai.